Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã hỗ trợ vật tư y tế cho các địa phương, phục vụ công tác khám chữa bệnh và cách ly người bệnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Nhôm Đông Á vừa triển khai hỗ trợ 10.000 khẩu trang, 500 bộ quần áo chuyên dụng, 50 chiếc mũ bảo hộ có kính chắn.
Công ty cũng đã hỗ trợ Ủy ban nhân dân phường Tân Dân, thành phố Chí Linh 4.000 khẩu trang, máy đo thân nhiệt, dung dịch sát khuẩn tay.
Tổng giá trị số vật tư y tế hỗ trợ cho hai đơn vị là trên 200 triệu đồng.